Chính sách đúng đắn của chính phủ vì lợi ích của người dân, đặc biệt là những người có hoàn cảnh khó khăn lại đang bị một số cán bộ cơ sở làm sai, đã khiến cho các hộ không đủ điều kiện lọt vào danh sách cận nghèo, còn những người nghèo thật sự thì lại bị bỏ lọt.
Vậy có gì bất thường xung quanh vấn đề này cũng như có dấu hiệu trục lợi chính sách hay không? Mời quý vị cùng lắng nghe ý kiến của cộng đồng mạng ngay sau đây.
Mới đây, trên các phương tiện truyền thông và trên các diễn đàn mạng xã hội đã bày tỏ sự cảm.
Kích trước những nghĩa cử cao đẹp của nhiều hộ nghèo ở Thanh Hóa, tự nguyện không nhận tiền hỗ trợ từ gói hỗ trợ an sinh 62.000 tỷ đồng của chính phủ để nhường cho những người khó khăn hơn.
Thế nhưng sự cảm kích còn chưa kịp lắng xuống thì sự bức xúc của người dân địa phương và cộng đồng mạng lại dấy lên.
Khi báo chí phản ánh, nhiều hộ giàu ở đây lại bỗng hóa hộ cận nghèo để được nhận tiền hỗ trợ của nhà nước.
Hộ cận nghèo mà có nhà lầu xe.
Hơi, tiêu chuẩn về hộ nghèo ở tỉnh Thanh Hóa đã được thay đổi rồi chăng?
Bắt đầu khởi nguồn tham nhũng và trục lợi là chỗ này đây.
Ai chả đoán được chứ, quan trọng là những ai sẽ bị mang ra ánh sáng thôi.
Lò vẫn đang cháy và cần củi.
Có lẽ họ nghèo thật, không phải nghèo tiền, nghèo bạc mà là nghèo nhân cách.
Đau lòng, còn nhiều trường hợp như vậy do sự bát nháo của một số cán bộ địa phương.
Với đông đảo cư dân mạng thì đây quả là một sự việc đáng buồn khi mà một chính sách đúng đắn của chính phủ vì lợi ích của người dân.
Đặc biệt là những người có hoàn cảnh khó khăn, đang bị một số cán bộ cơ sở làm sai, khiến các hộ không đủ điều kiện lọt vào danh sách hộ cận nghèo, còn những người nghèo thật sự thì bị bỏ lọt.
Cư dân mạng thắc mắc và đưa ra hàng loạt câu hỏi nghi vấn. Đây là sự nhầm lẫn vô tình hay hữu ý của một số cán bộ?
Điều kiện để được xét là hộ nghèo, hộ cận nghèo rất rõ ràng.
Theo các tiêu chí mà sao vẫn sai.
Có vẻ như nhiều hộ cận nghèo còn có quan hệ mật thiết với cán bộ cấp cơ sở. Hiện nay còn có bao nhiêu hộ giàu đang đi lạc vào danh sách hộ cận nghèo?
Trách nhiệm này sẽ thuộc về ai hay chỉ cần rút kinh nghiệm và lập lại danh sách là xong?
Trên nhiều diễn đàn khác, các câu chuyện về cán bộ xã và những chiêu trò xin làm hộ nghèo cười ra nước mắt lại có dịp được cộng đồng mạng mang ra liệt kê, mổ xẻ.
Vợ của Phó Bí thư Đảng ủy xã Hòa Thành, thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau, bất ngờ được chuyển hộ khẩu sang ấp khác, làm con của một gia đình không họ hàng gì, mục đích để được xét hộ cận nghèo.
Hay một trưởng ấp lại bay sang làm chú của một người dưng để được xét hộ nghèo.
Còn có cả những trường hợp cán bộ cấp sổ hộ nghèo cho vợ.
Không ít cư dân mạng cho rằng.
Cứ nơi nào có chút chính sách, chút lợi nhuận là được ngay ở chỗ.
Đó có cán bộ tiêu cực, những cán bộ đó chỉ vì một chút lợi ích mà làm sai một chủ trương, chính sách đúng đắn của nhà nước khi hỗ trợ người dân nghèo.
Đông đảo cư dân mạng đề nghị.
Việc xét hộ nghèo, hộ cận nghèo để nhận sự hỗ trợ của nhà nước cần được thực hiện một cách công khai, nghiêm túc, đúng đối tượng, không để những gia đình thực sự khó khăn chịu thiệt thòi khi không nhận được hỗ trợ.
Những cán bộ làm sai phải chịu trách nhiệm trước người dân, trước pháp luật, chứ không chỉ là kiểm điểm và rút kinh nghiệm.
Sau thời gian cao điểm ra quân xử lý vi phạm giao thông trên cả nước, những ngày qua, người dân đã đổ xô đi mua các loại bảo hiểm, đặc biệt là bảo hiểm xe máy.
Và để đáp ứng nhu cầu của người dân thì rất nhanh chóng hàng loạt điểm bán bảo hiểm mọc lên như nấm khắp các tuyến đường với những tấm biển giao bán bảo hiểm với giá chỉ 20.000 đồng một năm.
Vâng ạ, vậy bảo hiểm 20.000 đồng một năm là bảo hiểm gì vậy?
Và nếu như chỉ mua loại bảo hiểm này thì người tham gia giao thông.
Có bị xử phạt hành chính hay không?
Hãy cùng tìm hiểu với phóng viên câu chuyện giao thông ngay sau đây.
Bảo hiểm xe máy tưng bừng khuyến mại 20.000 một năm như thế này mọc lên như nấm sau khi lực lượng cảnh sát giao thông ra quân tổng kiểm soát phương tiện giao thông đường bộ, kiểm tra 3 loại giấy tờ đối với xe máy và 4 loại giấy tờ với xe ô tô.
Trên đường có rất nhiều loại nhưng mà không phân biệt được.
Chỉ có tin tưởng người bán thôi.
Người mua khó phân biệt, còn người bán thì tìm mọi cách để câu khách bằng những tấm biển báo giá hấp dẫn như thế này.
Trong vai là một người có nhu cầu mua bảo hiểm xe máy. Và rất nhanh chóng, chúng tôi đã tìm được câu trả lời cho những tấm biển bán bảo hiểm xe máy 20.000 một năm.
20.000 khuyến mại thì người ngồi đằng sau chứ bắt buộc là vẫn là 66.000 trên một năm.
Người khách vào mua thì mình phân tích rõ ràng chứ đưa tiền chứ gì cả.
Đúng là như thế thì mua, đúng không anh? Chứ không phải là mua xong rồi lừa người ta, không phải. 66.
Bây giờ nếu mà người dân không hiểu ra thì cứ tưởng là à bán cho tôi cái.
20.000, 20.000 làm sao mà có ấy được, làm sao mà công an xử lý cho mình được.
Công an là người ta phải bắt mình mua cái bắt buộc.
Còn trên kia là nó cứ ghi 20.000 là người dân cứ lao vào.
tưởng hai mươi hai mươi mà làm gì có cái bảo hiểm hai mươi
Làm gì có cái bảo hiểm 20.000. Người ta treo.
nhưng mà còn hai mươi đấy là chỉ là nó không có giá trị gì hết
người ta nói nhiều em không muốn treo như thế
Là chỉ là.
cho chỗ người ta treo hai mươi mà ở đây lại bán như thế
Và rất nhanh chóng, khi phát hiện được ống kính máy quay của chúng tôi.
Những tấm biển báo giá hấp dẫn chỉ 20.000 một năm đã được vứt xó như thế này.
Theo các luật sư, chính việc quảng cáo bán bảo hiểm trên các tuyến đường theo kiểu nhá nhem, tranh tối tranh sáng như hiện nay.
Đang khiến người dân nhầm lẫn giữa các loại bảo hiểm.
Dẫn đến việc cứ tin tưởng là đã mất tiền mua bảo hiểm nhưng vẫn bị xử phạt hành chính lỗi thiếu bảo hiểm.
Hiện nay là có hai loại bảo hiểm, một là bảo hiểm tự nguyện và loại thứ hai là bảo hiểm trách nhiệm dân sự bắt buộc.
Đối với bảo hiểm tự nguyện thì là dành cho người mua cái bảo hiểm tự nguyện này là chỉ dành cho cái người ngồi sau thôi.
Và cái bảo hiểm này thì nó hiện nay thì giá rất là rẻ.
Như tôi đã đề cập đấy thì có thể 10.000.
20.000 là bán rất tràn lan trên thị trường và ở các vỉa hè lòng đường là bán rất là phổ cập.
Nhưng cái giá trị của cái bảo hiểm tự nguyện này nó chỉ là có giá trị khi xảy ra tai nạn thì nó phải đính kèm với cái bảo hiểm trách nhiệm dân sự bắt buộc.
Thì lúc đấy mới có cái giá trị pháp lý.
Khi tham gia giao thông mà cơ quan giao thông kiểm tra giấy tờ mà thấy rằng không có cái bảo hiểm trách nhiệm về dân sự bắt buộc ấy.
Thì chỉ có cái giấy tự nguyện này thì cơ quan giao thông, cảnh sát giao thông.
Có thể xử lý vi phạm hành chính đối với những người không mua cái bảo hiểm bắt buộc.
Theo lực lượng cảnh sát giao thông, chủ phương tiện phải có bảo hiểm trách nhiệm dân sự là bắt buộc, đã được quy định rõ trong luật.
Có thể là do người dân chưa tìm hiểu được về những cái điều khoản mà pháp luật quy định.
Và chúng tôi đã làm được cái công tác tuyên truyền là trước khi mà ra ra kế hoạch 71 thì chúng tôi đã thực hiện công tác tuyên truyền.
Cụ thể tại địa bàn thủ đô thì hiện tại bây giờ chúng tôi vẫn đang duy trì 55 cụm loa tuyên truyền.
Trong đó chúng tôi đăng tải những cái nội dung mà trong cái kế hoạch 71 của phòng cảnh sát giao thông chúng tôi làm.
Và đặc biệt là trong cái nội dung tuyên truyền, chúng tôi có đề cập đến cái nội dung là người tham gia giao thông phải mang đầy đủ những loại giấy tờ gì.
Để người dân hiểu được mà hợp tác đối với cả lực lượng chức năng.
Tâm lý nhanh chóng bổ sung các loại giấy tờ còn thiếu khi lưu thông trên đường của người dân những ngày qua là tốt.
Thế nhưng hãy tỉnh táo trước những chiêu trò câu khách của những hàng quán ven đường để tránh mua phải bảo hiểm không đúng hoặc bảo hiểm giả.
Và có thể thấy rằng những năm gần đây, tình hình thiên tai ở nước ta ngày càng diễn biến phức tạp.
Cực đoan và bất thường.
Các sự cố, tai nạn cháy nổ vẫn còn tiếp diễn, gây tổn thất nặng nề về người và tài sản.
Và trước tình hình đó, vào ngày 11 tháng 3 năm 2020, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã có thư gửi đồng bào chiến sĩ cả nước tiếp tục nêu cao tinh thần đoàn kết.
Phát huy kết quả đã đạt được.
Chung sức đồng lòng triển khai hiệu quả chỉ thị số 42 của Ban Bí thư ngày 23 tháng 4 năm 2020 về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác phòng ngừa ứng phó, khắc phục hậu quả thiên.
Góp phần bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.
Và trong chương trình ngày hôm nay, chúng tôi đã mời đến trường quay ông Nguyễn Văn Hải, Phó Cục trưởng Cục ứng phó và Khắc phục thiên tai, Tổng cục Phòng chống thiên tai, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Để có những cái phân tích sâu sắc hơn về tình hình thiên tai trong năm 2020 cũng như những nội dung trong bức thư của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước để có thể nâng cao kết quả phòng chống khắc phục thiên tai vừa qua trong năm 2020.
Và xin được chào ông Nguyễn Văn Hải và cảm ơn ông.
Đã nhận lời mời tham Xin chào MC Minh Hương, xin chào quý khán giả theo dõi truyền hình ATV.
Vâng ạ, ngay bây giờ chúng ta sẽ có một cuộc trao đổi.
Vâng, thưa ông, có thể thấy rằng là có thể khẳng định năm 2019 là một năm mà thiên tai đang tiếp tục diễn biến phức tạp, cực đoan và bất thường.
Và chắc chắn rằng là nó không chỉ tồn tại ở nhiều quốc gia mà Việt Nam cũng không phải là nằm ngoài lệ.
Vậy xin ông có thể cho biết là những cái thiệt hại mà thiên tai đã gây ra ở nước ta trong năm 2019 vừa qua như thế nào không ạ?
Vâng, không nằm ngoài cái xu thế chung của do ảnh hưởng của biến đổi khí hậu.
Việt Nam là một trong năm nước bị ảnh hưởng nặng nề nhất bởi thiên tai biến đổi khí hậu.
Trong năm 2019 thì ở nước ta đã ghi nhận được xã xảy ra 16 trên 21 loại hình thiên tai.
Thiệt hại về tổng thiệt hại về người là 133 người.
Hơn 1.000 hecta lúa hoa màu bị hư hại.
Về mặt kinh tế thì ước thiệt hại khoảng hơn 7.000 tỷ đồng.
Những con số này đã phản ánh lên là cái sự gia tăng bất thường của thiên tai.
Luôn luôn gây ra những ảnh hưởng thiệt hại về người, cơ sở vật chất.
Ngoài ra, tác động của thiên tai trong những năm gần đây còn làm gia tăng vấn đề là ảnh hưởng đến môi trường, sức khỏe và tác động đến vấn đề kể cả an ninh và sự phát triển bền vững.
Của đất nước. Vâng, con số thiệt hại thống kê thực sự rất là lớn.
Đặc biệt là ngay cả những tháng đầu năm 2020, chúng ta đã chứng kiến những cái hình thức tiếp tục dị đoan cực thường.
Từ đầu năm đến đây chúng tôi đã thống kê có đến 129 những cái trận dông lốc sét xảy ra và đã làm trên 20 người chết và mất tích.
Thiệt hại cũng đến trên 810 tỷ đồng.
Đặc biệt là cái hạn hán kéo dài từ 2019 sang 20 đã ảnh hưởng nặng nề đến cái cuộc sống cũng như sản xuất của đồng bào khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Và cái thiệt hại gây ra cũng đã lên trên 2.500 tỷ đồng. Vâng, một con số rất lớn. Vâng.
Đấy là cái dự báo của năm 2020, chúng ta nhìn thấy rõ là những con số đấy là khủng khiếp, đúng không thưa ông?
Vậy thưa ông là lực lượng nòng cốt và đi đầu trong việc phòng chống khắc phục hậu quả thiên tai tìm kiếm cứu nạn.
Vậy ông đánh giá như thế nào về những đóng góp của lực lượng công an trong công cuộc phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn như vậy?
Lực lượng công an thì đã được xác định rất rõ là một trong những lực lượng nòng cốt trong công tác phòng chống thiên tai.
Trong thời gian vừa qua thì lực lượng công an nói chung trên toàn quốc và các đồng chí lãnh đạo của Bộ Công an tham gia Ban chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai đã có rất nhiều những cái đóng góp tích cực và hiệu quả cho công tác phòng chống thiên tai.
Ngay trong vấn đề hạn hán ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long thì lực lượng công an cũng đã tham gia hỗ trợ người dân trong vấn đề là vấn đề nước sinh hoạt cũng như là hỗ trợ người dân trong các vấn đề để chống hạn mặn.
Đã đem lại những cái góp phần, mang lại những cái hiệu quả nhất định đáng khích lệ trong.
Và được đồng bào đón nhận và ghi nhận rất lớn cái sự vào cuộc của lực lượng công an.
Chúng tôi cũng thấy là những hình ảnh rất là cần mẫn cũng như là giúp đỡ những người tỉnh đồng bào mà của những lũ lụt, những cái hình ảnh mà được bê bê vác hay là giúp đỡ những người dân trải qua những cái giai đoạn khó khăn đó thì những hình ảnh đấy đáng được ghi nhận.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, với những nhận định của ông Nguyễn Văn Hải trong những năm qua.
Thì lãnh đạo các cấp và mỗi cán bộ chiến sĩ đã nhận thức được rõ tầm quan trọng, ý thức trách nhiệm trong công tác phòng chống thiên tai, ứng phó khắc phục sự cố và tìm kiếm cứu nạn.
Và thưa quý vị, cũng có rất nhiều những tấm gương sẵn sàng hy sinh thân mình trong lúc cứu giúp người dân. Và mời quý vị hãy cùng theo dõi những hình ảnh ngay sau đây.
Đã có 3 đồng chí trong lực lượng công an hy sinh trong khi làm nhiệm vụ phòng chống thiên tai.
Đó là đồng chí Thao Văn Xúa.
Trưởng công an xã Nhi Sơn, huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa.
Hy sinh trong khi giúp dân ứng phó với mưa lũ, sạt lở đất và do sạt lở đất vùi lấp.
Đồng chí Phạm Minh Tú, công an viên thôn Tân Thịnh, xã Lộc Châu, thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Hy sinh khi giúp dân ứng phó với mưa lũ và bị cuốn trôi.
Và đồng chí hạ sĩ Trần Văn Lành, cán bộ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Công an tỉnh Tây Ninh.
Hy sinh khi lặn tìm thi thể người dân dưới kênh.
Qua những hình ảnh mà chúng ta vừa mới ghi nhận thì có thể thấy rằng là trong công cuộc phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thì chúng ta cũng đã có rất nhiều những tấm gương hy sinh.
Rất là anh dũng để bảo vệ cũng như là để chia sẻ những khó khăn đối với đồng bào những nơi mà bị thiệt hại như vậy.
Vậy phải chăng thì theo ông thì cái việc phòng chống thiên tai này liệu có chỉ ở lực lượng chức năng hay không?
Vâng, như trong tất cả từ xưa đến nay.
Công tác phòng chống thiên tai là sự vào cuộc của toàn dân.
Từ những xa xưa, những thời phong kiến, chúng ta đã thấy rằng huy động sức dân để đắp đê, quay đê chống lũ.
Do vậy, kế thừa những cái truyền thống đó thì đến càng thời điểm hiện nay chúng ta càng thấy xác định việc vào cuộc của người dân cũng như là các tổ chức chính trị, các cấp chính quyền từ trung ương địa phương tạo thành một cái hệ thống đầy đủ cũng như là toàn diện.
Từ trung ương địa phương thì mới góp phần giảm thiểu được các vấn đề trong thiên tai gây ra.
Ở đây thì chúng tôi có thể nhấn mạnh thêm một số những cái công việc đối với từng nhóm đối tượng.
Đặc biệt là trong vấn đề phòng chống thiên tai là chúng ta hướng đến người dân và sự vào cuộc của người dân là có ý nghĩa quyết định đến cái vấn đề thành công cũng như là giảm thiểu thiệt hại tối đa, thiệt hại về người.
Do vậy cái sự vào cuộc của người dân cũng như trang bị các kiến thức cho người dân.
Cũng như sự tự giác của người dân biến cái công tác phòng chống thiên tai này.
Thành những cái công việc thường xuyên được tìm hiểu, tập huấn, hướng dẫn, nâng cao nhận thức để người dân có đủ kỹ năng, sự chủ động trong các tình huống.
Thì sẽ góp phần là giảm thiểu thiệt hại do thiên tai.
Bên cạnh đó thì trong thời gian gần đây đã có sự vào cuộc chỉ đạo của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Đặc biệt ngày 24 tháng 3 năm 2020 thì Ban Bí thư lần đầu tiên có cái chỉ thị về công tác phòng ngừa.
Ứng phó và khắc phục hậu quả thiên tai để kịp thời chỉ đạo và mạnh mẽ quyết liệt hơn.
Sự tham gia vào cuộc của các cấp ủy, chính quyền các cấp cũng như là quy định rõ những cái trách nhiệm của người đứng đầu trong công tác phòng chống thiên tai.
Như vậy nó sẽ thúc đẩy mạnh mẽ hơn và trong cái chỉ thị cũng đã nêu rõ các cái trách nhiệm của các cấp, các ngành và sự tham gia của cả cộng đồng đối với công tác phòng chống thiên tai.
Do vậy trong cái năm 2020 này.
Thời gian 6 tháng.
Vừa qua thiên tai cũng đã diễn ra rất bất thường và khốc liệt, nằm trong cái bối cảnh ảnh hưởng Covid.
Nhưng cái hệ thống lực lượng phòng chống thiên tai của chúng tôi vẫn tiếp tục chỉ đạo đảm bảo giảm thiểu tốt nhất những thiệt hại.
Đặc biệt những cái tháng cuối năm, dự báo năm 2020 này thì bão mạnh và lũ lớn lại xảy ra vào những tháng cuối năm.
Đây là một trong những cái giai đoạn rất quan trọng sau khi chúng ta đã kiểm soát được cái dịch Covid và phục hồi nền kinh tế.
Do vậy công tác phòng chống thiên tai phải được đặt ở mức độ cao hơn để đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân như các mục tiêu đã đề ra.
Đồng thời giữ được những thành quả cũng như kết quả mà chúng ta phục hồi kinh tế để góp phần cùng vào cái sự phát triển.
Ổn định bền vững của kinh tế xã hội cũng như an ninh quốc phòng.
Nước trong năm 2020. Vâng, rất cảm ơn những thông tin rất là kịp thời mà ông đã cung cấp cho quý vị khán giả.
Và một lần nữa cảm ơn ông đã nhận lời mời tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay ạ.
Xin cảm ơn.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, qua những phân tích vừa rồi của khách mời thì có thể thấy rằng trong thời gian tới thì tình hình biến đổi khí hậu và thiên tai.
Còn tiếp tục diễn biến phức tạp, ảnh hưởng đến tính mạng tài sản của nhân dân và đặc biệt là hậu quả nặng nề của đại dịch Covid-19.
Vì vậy mỗi người dân cũng cần hết sức đồng lòng với lực lượng chức năng thì chúng ta mới có thể thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phòng chống khắc phục hậu quả của thiên tai.